Thưa quý vị, vào đêm ngày hôm qua, lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể của tất cả 4 nạn nhân.
Bị vùi lấp tại chốt cảnh sát giao thông trên đèo Bảo Lộc của tỉnh Lâm Đồng.
Sau gần 6 giờ nỗ lực tìm kiếm.
Danh tính của các nạn nhân được xác định gồm 3 chiến sĩ cảnh sát giao thông là.
Thiếu tá Nguyễn Khắc Thường sinh năm 1981, Thượng úy Lê Quang Thành sinh năm 1977.
Thượng úy Lê Ánh Sáng sinh năm 1990 và một người dân tên Ngọc Anh.
Cả bốn người bị vùi lấp khi đang nỗ lực di chuyển phương tiện, thiết bị ra khỏi khu vực sạt lở nguy hiểm.
Sau khi nhận được thông tin, tỉnh Lâm Đồng đã huy động hàng trăm người cùng nhiều phương tiện.
Để tìm kiếm 4 người mất tích do sạt lở đất tại chốt cảnh sát giao thông trên đèo Bảo Lộc.
Vào tối cùng ngày, đơn vị quản lý đường bộ 4.1 đã phối hợp cùng lực lượng cảnh sát giao thông.
Và thanh tra giao thông các địa phương tổ chức hướng dẫn, điều tiết và tạm thời đóng đèo Bảo Lộc.
Vì thời tiết xấu, khối lượng sạt lở quá nhiều gây nguy hiểm đến an toàn giao thông.